Chính phủ vừa ban hành Nghị định 94 quy định cơ chế chính sách ưu đãi đối với Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Trung tâm được thuê đất trong thời hạn 50 năm trong các khu công nghệ cao và được miễn toàn bộ tiền thuê đất cho cả thời hạn thuê.
Đối với cơ sở trung tâm tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, miễn tiền sử dụng hạ tầng cho diện tích đất được thuê.
Miễn toàn bộ kinh phí bồi thường, giải phóng mặt bằng và được hưởng thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp 10% trong 30 năm kể từ năm đầu tiên có doanh thu.
Miễn thuế trong 4 năm và giảm 50 số thuế phải nộp không quá 9 năm tiếp theo kể từ khi có thu nhập chịu thuế.
Bên cạnh đó, các cơ sở của trung tâm ngoài khu công nghệ cao Hòa Lạc cũng được hưởng ưu đãi về thuế tương tự theo quy định tại pháp luật về thuế thu nhập doanh nghiệp.